Từ đầu tháng 6 đến nay, trên lòng sông Ba, đoạn qua các xã Hòa An, huyện Phú Hòa, Hòa Thành, huyện Đông Hòa và Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Mỗi ngày có hàng chục máy hút cát khai thác rầm rộ, hàng chục xe tải nườm nượp nối đuôi nhau vận chuyển cát đến tập kết tại khu vực cảng Vũng Rô, huyện Đông Hòa.
Chờ những tàu lớn đưa vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Để vận chuyển cát đi, các đơn vị khai thác cát này cho làm nhiều con đường khá kiên cố dọc bờ sông.
Chắn ngang lòng sông làm tắc nghẽn, biến đổi dòng chảy và nguy cơ xâm thực bờ gây bất bình trong nhân dân.
Cái việc sử dụng, cái việc khai thác có nhiều nơi không tuân thủ đúng luật, cho nên đang xảy ra cái việc là làm thất thoát tài nguyên, thất thu ngân sách và tài nguyên càng ngày càng cạn kiệt. Thì cái đấy tôi nghĩ là chính phủ nên quan tâm, nên xử lý cương quyết những cái việc mà làm không đúng theo kỷ.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Yên, khu vực lòng sông Ba thuộc ba huyện Đông Hòa, Hòa An và Phú Hòa.
Có 9 đơn vị được cấp phép khai thác cát với tổng khối lượng hơn 1,5 triệu mét khối.
Và trung bình mỗi năm khai thác gần 181.490 mét khối.
Đại diện phòng kế hoạch điều độ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cảng Vũng Rô hiện có 5 doanh nghiệp thuê mặt bằng cảng để bốc dỡ cát lên tàu.
Và đã có hai doanh nghiệp bán cát cho một đơn vị ở thành phố Hồ Chí Minh với khối lượng hơn 16.000 tấn.
Ba doanh nghiệp còn lại mới tập kết cát vào cảng chờ vận chuyển đi.
Trao đổi về thực trạng trên, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, ông Nguyễn Chí Hiến cho hay.
Tỉnh đã có công văn chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường kiểm tra thực tế.
Việc đổ đá làm đường sọc sông Ba và việc tập kết cát khối lượng lớn tại cảng Vũng Rô để bán cho các tỉnh khác.
Giao Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Phú Yên.
Và các đơn vị địa phương liên quan khẩn trương kiểm tra, đối chiếu với các quy định của pháp luật để xử lý.